Hầm Kim Liên thuộc quận Đống Đa, thành phố Hà Nội, nơi đây đã trở thành nỗi ám ảnh đối với nhiều người tham gia giao thông khi mà gần đây số vụ tai nạn đặc biệt nghiêm trọng có chiều hướng tăng tại đây.
Hầm Kim Liên đang chịu áp lực lớn bởi quá tải lưu lượng phương tiện, trong khi đó, việc thiết kế hầm còn có những hạn chế nên thường có nguy cơ xảy ra tai nạn.
Hầm Kim Liên vào đầu giờ sáng, rất đông phương tiện ô tô, xe máy lưu thông. Người dân sống gần hầm cho biết khi đường thoáng, các phương tiện có thể chạy với tốc độ lên tới 80 đến 90 km một giờ. Còn nếu trời mưa, mặt đường hầm dễ bị trơn trượt, khiến nhiều người điều khiển xe máy bị ngã. Thực tế thì mình thấy cái làn đường nó thiết kế làn đường nó quá quá là chật, là lưu lượng.
Hầm Kim Liên đã được đưa vào khai thác 10 năm nay, khi phục vụ cho khoảng 2 triệu xe máy và 20 vạn ô tô. Nay con số đã tăng lên 6 triệu xe máy, 60 vạn ô tô mà hầm thì vẫn không được mở rộng. Nếu tăng gia tốc, người điều khiển xe khó lái vững cũng là một trong những nguyên nhân chính dẫn tới tai nạn.
Rõ ràng rằng là nó đã phát sinh ra những cái tồn tại mà cái rõ rệt nhất tức là ở đây tức là không đảm bảo được cái lưu lượng giao thông an toàn hầm Kim Liên. Thì đây là một vấn đề tôi nghĩ rằng là đã đến lúc chúng ta phải xem xét điều chỉnh lại cái tổ chức giao thông ở cái hầm Kim Liên này bằng cách tức là mở rộng thêm các cái đường nhánh hai bên.
Cũng theo một số chuyên gia, để hạn chế tai nạn xảy ra thì cần hạn chế tốc độ lưu thông bằng cách làm gờ giảm tốc, phân luồng, giữ khoảng cách giữa những.